Đoàn kiểm tra đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng thành viên tổ công tác 368 Tổng cục Quản lý Thị trường vừa kiểm tra.
Và phát hiện hơn 137 đơn vị thuốc tân dược nhập lậu qua đường hàng không.
Tại một cơ sở kinh doanh dược phẩm tại Phó Trạm thuộc quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Qua kiểm tra, cơ sở hoạt động không có giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh.
Không có giấy đủ điều kiện kinh doanh dược phẩm.
Toàn bộ hàng hóa tại cơ sở gồm 137.320 đơn vị thuốc tân dược là thuốc điều trị thận.
Huyết áp, thuốc kháng sinh, thuốc điều trị dạ dày nhập lậu qua đường hàng không.
Toàn bộ số thuốc tân dược trên do nước ngoài sản xuất, có xuất xứ Thổ Nhĩ Kỳ.
Không có hóa đơn chứng từ, được chủ cơ sở mua giao dịch trên mạng xã hội Facebook ảo.
Tên Minh Trí và Hồ Hoài Đông, không biết người bán hàng.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng để tiếp tục xác minh làm rõ.